Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 4, hơn 800 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Và Công an tỉnh Khánh Hòa đã tham gia ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2022.
Nhằm nâng cao nhận thức về vai trò, tầm quan trọng và nghĩa cử cao đẹp của việc hiến máu tình nguyện.
Khơi dậy tinh thần tương thân tương ái, sẵn sàng chia sẻ phần máu của mình để cứu giúp cho sự sống của con người.
Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, sáng nay gần 500 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm hai nghìn.
Nghĩa cử hiến máu, trách nhiệm của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ đã góp phần lan tỏa hình ảnh và tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói chung và cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động nói riêng.
Tại Khánh Hòa, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã phát động cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Hăng hái tình nguyện hiến máu cứu người.
Hưởng ứng lời kêu gọi, hơn 300 cán bộ chiến sĩ là đoàn viên thanh niên, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã tham gia hiến máu.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, thể hiện tinh thần tương thân tương ái và trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an Khánh Hòa với cộng đồng.
Dự kiến đợt hiến máu này sẽ thu được trên 300 đơn vị máu, góp phần bổ sung đáp ứng nhu cầu máu trong cấp cứu điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Nhằm nâng cao nhận thức và tư vấn sức khỏe cho người dân về các biến chứng hậu COVID-19.
Ngày hôm nay, Bệnh viện 199 Bộ Công an phối hợp với Công đoàn, Ban Quản lý Khu Công nghệ cao và Khu Công nghiệp Đà Nẵng.
Tổ chức khám tư vấn miễn phí cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn tại ba khu công nghiệp trên địa bàn.
Hiện nay tại các khu công nghiệp và công nghệ cao Đà Nẵng có khoảng 16.000 người nhiễm covid 19.
Sau khi phục hồi, sức khỏe của người lao động đều bị ảnh hưởng, thậm chí có nhiều biến chứng nặng.
Chương trình tư vấn hướng dẫn chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 rất quan trọng, có ý nghĩa thiết thực đối với người lao động.
Sau tư vấn, các bác sĩ bệnh viện 199 tổ chức thăm khám cho 2.000 công nhân hướng đến xây dựng lực lượng lao động.
Đảm bảo cả về sức khỏe lẫn tinh thần để tham gia lao động sản xuất hiệu quả.
Những ngày này, cùng với lực lượng công an cả nước, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Lâm Đồng.
Đang đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện cung cấp dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực đăng ký cư trú.
Cấp căn cước công dân mức độ 3 và 4 nhằm đơn giản hóa các thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Làm công việc quản lý chuỗi nhà hàng ở nhiều nơi nên đến nay anh Đinh Hoàng Ngọc Huy.
Trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt vẫn chưa có căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được biết gần đây, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia bắt đầu hoạt động.
Anh Huy đã truy cập địa chỉ dịchvucông.gov.vn để ra soát thông tin và đặt lịch hẹn làm căn cước ngay tại nhà.
Sau đó mới đến cơ quan công an để làm thủ tục cấp đổi căn cước công dân.
Nhờ đó.
Anh không phải đợi lâu và mọi thủ tục còn lại được giải quyết nhanh chóng, thuận tiện.
Khi đến làm căn cước công dân, anh còn được cán bộ làm thủ tục hướng dẫn đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Để thực hiện các giao dịch trên không gian mạng.
Là một công dân, tôi thấy rất là thuận tiện và nhanh chóng khi Bộ Công an có cái chủ trương đăng ký.
Cấp đổi lại căn cước công dân qua cái cổng dịch vụ công quốc gia bằng hình thức trực tuyến.
Chỉ trong vòng 5 phút thôi, tôi có thể dễ dàng kiểm tra lại thông tin của mình có chính xác hay không.
Sau đó tôi có thể đặt lịch hẹn trực tuyến để làm việc.
Khi đã đăng ký thông tin trực tuyến thì tôi mất rất là ít thời gian khi mà hoàn thành các cái thủ tục cấp đổi căn cước công dân.
Không phải chỉnh sửa các thông tin cá nhân đã bị sai.
Do đó cái thủ tục rất nhanh chóng và gọn gàng.
Điều này rất là thuận tiện cho tôi và mọi người.
Hiện nay, khi truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia, mọi cá nhân tổ chức còn có thể đăng ký thường trú.
Đăng ký tạm trú, khai báo tạm vắng, thông báo lưu trú với cơ quan công an.
Đây là điều hết sức thuận lợi đối với anh Hiếu, hiện là quản lý khách sạn Hoàng Minh Châu ở phường 1, thành phố Đà Lạt.
Vì trước đây, mỗi khi đăng ký lưu trú cho khách tại khách sạn đều phải đến cơ quan công an phường để đăng ký.
Nhưng từ khi có cổng dịch vụ công trực tuyến được mở, chỉ trong vòng vài phút thao tác.
Mọi thông tin đã ngay lập tức được công an phường tiếp nhận trên hệ thống quản lý cư trú.
Trước đây là thay vì mình phải khai sổ rồi lễ tân hoặc nhân viên phải đem qua văn phường ký.
Rất là mất nhiều thời gian và thì mình thấy là đăng ký qua mạng đây là một trong những cái phương pháp mình nhanh và hiệu quả nhất.
Theo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Để thực hiện các thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công quốc gia, công dân cần đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Quy trình rất đơn giản, công dân chỉ cần cung cấp đầy đủ thông tin cá nhân và bản gốc các giấy tờ cần tích hợp để đối chiếu.
Các cán bộ công an sẽ thực hiện các bước còn lại.
Số tài khoản định danh điện tử sẽ.
Trùng khớp tuyệt đối với số căn cước công dân gắn chip và có khả năng thay thế cho căn cước công dân vật lý.
Thực hiện các dịch vụ hành chính công trên môi trường điện tử.
Khi công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử để thực hiện các dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự động điền thông tin của công dân vào các đăng ký mà không phải khai báo, điền thông tin bằng tay như trước đây.
Vì vậy, người dân chỉ tốn thêm một ít thời gian đăng ký và tích hợp thì có thể tiết kiệm được rất nhiều thời gian, công sức về sau.
Phòng PC06 với vai trò là chủ trì, chủ công trong thực hiện công tác này đã thường xuyên bằng nhiều hình thức.
Nhiều biện pháp là có thể là qua Zalo, lên internet hoặc là trực tiếp đến công an các địa phương.
Để cùng phối hợp tổ chức các buổi tuyên truyền hướng dẫn người dân hiểu và thực hiện hiệu quả.
Với mục tiêu để người dân chỉ cần sử dụng duy nhất tài khoản.
Định danh điện tử, thực hiện các giao dịch tài chính hay các dịch vụ công trên không gian mạng.
Thay vì phải sử dụng nhiều loại giấy tờ cá nhân như hiện nay.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Lâm Đồng đang nỗ lực hết mình.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện kế hoạch, hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu được giao.
Thiệt hại có thể sẽ còn lớn hơn thế nếu như không có những người lính cứu hỏa vượt lửa băng vào đám cháy.
Cõng người thoát ra ngoài an toàn, như hình ảnh vô cùng bình dị ấm áp mà quý vị có thể thấy trong vụ hỏa hoạn sáng nay.
Giờ sáng, khi mọi người còn say giấc, cháy lớn bất ngờ bùng lên ở căn nhà.
Nằm sâu trong con ngõ nhỏ của phố Bát Đàn. Chỉ trong vòng vài phút, lực lượng cứu hỏa đã tiếp cận được đám cháy.
Phát hiện có người mắc kẹt, rất nhanh chóng, một mặt dập lửa, một mặt triển khai hướng dẫn thoát nạn, cứu được 6 người ra vị trí an toàn.
Giữa khói lửa mịt mù và lấm lem bụi cháy, hình ảnh người lính cứu hỏa cõng dân trong khoảnh khắc nhá nhem mở sáng.
Vượt qua làn ranh mong manh của sự sống và cái chết.
Thêm một lần nữa khắc họa thật đẹp.
Người chiến sĩ công an của nhân dân.
Xảy ra mâu thuẫn, Trần Văn Quân trú tại huyện Đắc Minh đã dùng hung khí đâm tử vong nạn nhân.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Vụ án xảy ra sau khi Quân uống rượu với ông Nguyễn Mạnh Kiểm tại nhà.
Xảy ra mâu thuẫn, Quân đã dùng dao đâm chết ông Kiểm rồi dùng xe máy đi đến nhiều tỉnh thành phía Nam lẩn trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành điều tra, xác minh, làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Mặc dù đã có hai tiền án về ma túy, Vừ A Thinh vẫn tiếp tục rủ con trai đi buôn ma túy.
Cả hai đã bị bắt cùng với vật chứng là hai bánh heroin và gần 2 kg nhựa thuốc phiện.
Chiều qua tại khu vực đồi thông thuộc địa phận bản Phiêng Phát, xã Trung Đồng, Công an huyện Tân Uyên.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang hai bố con Vừa A Thinh và Vừa A Phà.
Cùng chú tại xã Phúc Than, huyện Than Uyên, với vật chứng là hai bánh heroin, 1,7 kg nhựa thuốc phiện, một cân tiểu ly và một xe máy.
Vừa A Thinh mua ma túy ở Điện Biên với giá 340 triệu đồng mang về Lai Châu bán kiếm lời.
Thinh rủ con trai là Vừa A Phà mang ma túy đến địa điểm trên để bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 3, các cơ sở karaoke, vũ trường ở thành phố Hải Phòng được hoạt động trở lại.
Sau 10 tháng phải đóng cửa do yêu cầu của công tác phòng.
Tuy nhiên, tại nhiều cơ sở đã xuất hiện một số hoạt động vi phạm quy định.
Công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp cùng với các đơn vị chức năng triển khai nhiều biện pháp.
Nắm tình hình, quản lý chặt chẽ hoạt động của các cơ sở này nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, nhất là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến căng thẳng phức tạp.
Thành phố Hải Phòng đã ban hành nhiều quy định về hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như quán bar, vũ trường, karaoke nhằm đảm bảo thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Tuy nhiên, vẫn có các cơ sở kinh doanh hoạt động cố tình vi phạm quy định.
Cụ thể tại cơ sở kinh doanh karaoke Phố Núi ở khu dân cư Quyết Tâm, thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng kết hợp với Công an huyện Thủy Nguyên tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện 44 thanh niên đang bay lắc tại phòng VIP 1 và VIP 3, thu giữ gồm nhiều viên nén hình trụ tròn.
Và chất bột dạng tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, qua xét nghiệm 44 người thì có 36 đối tượng dương tính với ma túy.
Khi các hoạt động kinh doanh được phép hoạt động trở lại sau thời gian dài đóng cửa.
Nhiều cơ sở trên địa bàn đã có những vi phạm như hoạt động quá giờ, mở nhạc công suất lớn và.
Hoạt động không đúng với ngành nghề đã đăng ký.
Trước tình hình đó, công an các đơn vị địa phương đã phối hợp cùng các đơn vị chức năng.
Thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành, thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở, chấn chỉnh.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Phòng ngừa ngăn chặn kịp thời vi phạm, không để xảy ra các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự gây bức xúc trong nhân dân.
gây bức xúc trong nhân dân
Đồng bộ các biện pháp đến công an các phường, đặc biệt là giao lực lượng quản lý hành chính.
Làm tốt công tác tham mưu, hướng dẫn công an phường thực hiện tốt công tác nắm tình hình.
Tại các cơ sở kinh doanh điều kiện.
Sau khi đã xử lý nghiêm một số cơ sở thì đến nay thì tình hình hoạt động các cơ sở đã đi vào ổn định.
Trên địa bàn quận và không có cơ sở nào hoạt động quá thời gian quy định.
Trong 3 tháng vừa qua, công an quận Hồng Bàng.
Thành phố Hải Phòng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử phạt các quán bar Phoenix.
Và quán bar Lucky hoạt động trên địa bàn tổng số tiền 27 triệu 500 nghìn đồng.
Về các lỗi bật nhạc quá công suất, hoạt động quá giờ.
Biểu diễn các loại hình nghệ thuật không đúng với giấy phép đã đăng ký.
Lực lượng công an của cơ sở công an quận và công an phường thì hoạt động rất là nghiêm túc.
Và có hiệu quả thực hiện, tôi thấy rằng xuống triển khai như thế là tốt.
Và được nhân dân người ta rất là hoan nghênh.
Và tiến tới thì các cái biện pháp đó cần phải duy trì và phát huy hơn nữa.
Trong thời gian tới, để hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như các quán bar, karaoke thật sự đi vào nề nếp, ngoài sự quyết tâm quyết liệt của lực lượng công an cơ sở.
Thì còn cần sự phối hợp của các lực lượng chức năng, ý thức chấp hành của các chủ cơ sở.
Và sự chung tay của quần chúng nhân dân thông qua các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sẽ góp phần đảm bảo tốt và giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thị Phương Lan, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này tung tin mình có người quen có thể cho bị hại vay mượn hàng triệu đô la Mỹ.
Đầu năm 2017, một bị hại có nhu cầu vay khoảng 20 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện dự án khu du lịch Tâm Hương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Qua giới thiệu từ người quen, bị hại gặp Lan để giúp vay tiền.
Nói dối có chồng làm đại tá quân đội, quen biết nhiều người ở chính phủ có thể giúp vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Lan yêu cầu bị hại đưa 800 triệu đồng để lo liệu và hứa hẹn sẽ làm thủ tục vay trong thời hạn 6 tháng.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2019, vợ chồng bị hại đã chuyển cho Lan 2,2 tỷ đồng.
Khi phát hiện Lan không có khả năng vay vốn và trả lại tiền nên bị hại làm đơn tố cáo.
Vào cuộc điều tra, cơ quan điều tra xác định Lan sử dụng tiền vào mục đích cá nhân.
Thưa quý vị, những ngày gần đây nhiều vụ bạo lực học đường đã liên tiếp xảy ra ở một số tỉnh thành trên cả nước.
Điển hình là trường hợp một học sinh lớp 8 tại trường Trung học cơ sở Triệu Vân, tỉnh Quảng Trị đã đánh đập một nữ sinh lớp 7 dẫn đến mức là hoảng loạn.
Hay như là vụ việc một nữ sinh lớp 10 tại trường Trung học phổ thông Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế bị bạn cùng trường đánh đến mức phải nhập viện trong tình trạng bị chấn thương sọ não.
Điều đáng nói, bạo lực học đường không còn đơn thuần chỉ là những hành vi đánh nhau dẫn đến thương tích cho cơ thể mà còn diễn ra dưới góc độ khác.
Đó là cố ý lạm dụng những tính năng của mạng xã hội để làm nhục người khác.
Đây đều là những hành vi vi phạm pháp luật và đạo đức đáng lên án.
Chửi bới, dọa dẫm, xúc phạm nhau. Và sau đó là những cái tát, giật tóc, kéo lê đi.
Thậm chí nữ sinh trong đoạn clip này còn dùng chân.
Đạp thẳng vào đầu, vào mặt của nạn nhân trước sự chứng kiến của nhiều em học sinh khác.
Những hình ảnh bạo lực này được chính các em học sinh ghi lại.
Nạn nhân của vụ việc được xác định là học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Hà Thành, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Em bị đánh ngay trong những ngày đầu tiên khi quay lại trường học trực tiếp.
Mơ đi mơ lại cái buổi hôm đấy con bị lôi xuống.
Cái lúc mà con đang bị đánh thì có hai giáo viên trong trường đến can thì mới thôi.
Đẻ ra con chăm chút con từng tí một.
Mà bây giờ nhìn cái video nó cũng ám ảnh chính bản thân em ngày đêm suốt từ hôm đấy đến giờ là em không thể nào em ngủ được.
Vì em cứ nghĩ là mình không nghĩ con mình hành hạ như thế.
Nhận thấy sự việc nghiêm trọng khi con của mình không những bị tổn thương về thân thể mà còn bị ảnh hưởng rất lớn về tinh thần.
Khi những em học sinh kia.
Còn đăng hình ảnh đánh bạn lên mạng xã hội.
Anh Tạ Ngọc Đức, phụ huynh học sinh, đã có đơn trình báo đến công an phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, yêu cầu làm rõ sự việc.
Việc này nó không hề nhỏ.
Tôi muốn là nó phải có sự gọi là triệt để trong cái vấn đề này để cho các con khác không bị xảy ra hoặc các trường khác không bị xảy ra nữa.
Nói với các trường khác thì vì tại sao mình nói như thế là vì cái việc này nó không đơn thuần là ở một trường Hạt Hành.
Mà sau mình khi mình tìm hiểu thì.
Cái bây giờ nó thành lập nên với hội nhóm trên Facebook vào nhé, học sinh hư của các trường, trong đó có rất là nhiều trường.
Về phía nhà trường, sau khi sự việc xảy ra, đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an bảo đảm an ninh trật tự khu vực trong và ngoài nhà trường.
Xác minh những em học sinh của trường liên quan và những học sinh ngoài trường tham gia trong sự việc.
Trường cũng đã tổ chức ngay cuộc đối thoại hòa giải, kiểm điểm rút kinh nghiệm giữa các em học sinh tham gia, phụ huynh và nhà trường.
Sự việc cũng không may xảy ra.
Đó là cũng có một học sinh của trường, một bạn nữ là bị đánh ở ngoài khu vực trường.
Sau khi kết thúc giờ học buổi sáng, ngay sau khi nắm bắt được sự việc thì cũng đã xử lý kịp thời và rất là quyết liệt.
Học sinh mà bị đánh là bạn học sinh lớp 8 đấy.
Ngay sau khi là chúng tôi nhận thông tin đưa em về trường, đưa em về phòng y tế để chăm sóc.
Ngay đầu giờ chiều là mời tất cả các cái gia đình và học sinh có liên quan đến để nhà trường làm việc.
Chúng tôi cũng có cái văn bản báo cáo với công an phường Cổ Nhuế 1, bởi vì là trong cái sổ.
Học sinh đánh, có học sinh là đã nghỉ học gần 2 năm.
Để có công an có cái phối hợp với các cái phường khác, đơn vị khác. Hiện nay thì công an cũng hỗ trợ tôi từ cái ngày hôm xảy ra sự việc là.
Tăng cường các đầu giờ và cuối giờ đảm bảo cái an ninh trật tự.
Đối với các học sinh mà tham gia thì chúng tôi cũng đã có cái hình thức xử lý đối với các em. Đấy.
Có một cái em mà theo như cái bản tường trình của em là em ấy có hẹn với bạn ở ngoài. Đấy.
Chúng tôi hiện nay là đã buộc thôi học với một học sinh này.
Còn các học sinh khác có liên quan là chúng tôi đang đình chỉ học sinh.
Để giữ ổn định tâm lý.
Và bảo đảm việc học cho học sinh bị đánh.
Nhà trường cũng đã tổ chức các giáo viên đến tận nhà để dạy học trong thời gian học sinh này xin chưa đến trường.
Phía công an cũng đang tích cực điều tra làm rõ việc có hay không các học sinh hư cá biệt kết nối với nhau trên mạng xã hội.
Để gây ra những hành vi bạo lực tại các trường học.
Nếu có hiện tượng như vậy thì cần có biện pháp ngăn chặn, xử lý từ sớm, bảo vệ sức khỏe của học sinh.
Cũng như để phụ huynh yên tâm khi gửi con em tới trường.
Đối với học sinh, đặc biệt là lứa tuổi học phổ thông, đây là độ tuổi mà các em có nhiều thay đổi về mặt tâm sinh lý.
Dễ có những hành vi lệch chuẩn hoặc là bị kích động khi gặp phải những vấn đề tiêu cực.
Đặc biệt trong bối cảnh 2 năm học vừa qua, các em phải ở nhà tránh dịch quá lâu, tâm lý bị ảnh hưởng nặng nề.
Do vậy, ngay khi học sinh quay trở lại trường thì nhà trường cần phải chủ động nắm bắt được tâm lý.
Tăng cường các tiết học về giáo dục, đạo đức, kỹ năng sống giúp cho các em học sinh có thêm kiến thức đúng và cân bằng tinh thần.
Đối với các sự việc bạo lực học đường khi xảy ra thì cần phải kịp thời động viên, trấn an tâm lý cho những học sinh là nạn nhân.
Cũng như có các biện pháp răn đe xử lý nghiêm những học sinh vi phạm trên tinh thần giúp các em hiểu rõ hành vi sai trái.
Lỗi lầm của bản thân cũng như tạo điều kiện để các em có cơ hội sửa đổi.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 200 cho đến 500 mm, có nơi lên tới trên 750 mm.
Đây là đợt mưa lũ bất thường ngay giữa mùa khô kèm theo rông lốc và sóng lớn đã gây ra thiệt hại về người và tài sản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Chia sẻ với những khó khăn mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Trước tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai diễn biến phức tạp khó lường, mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất có thể còn tiếp tục xảy ra.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tập trung chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả với diễn biến bất thường của thiên tai nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai, trong đó tập trung một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây. 1.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai, chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tổ chức thăm hỏi hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là những hộ nghèo, khó khăn, gia đình có người bị nạn.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, tập trung sửa chữa lại nhà cửa, gia cố lồng bè, trục vớt tàu thuyền, xử lý môi trường sau lũ, khôi phục sản xuất nông nghiệp, hỗ trợ kịp thời, bảo đảm các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Tổng hợp thiệt hại báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ theo thẩm quyền.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương theo chức năng quản lý nhà nước được giao, phối hợp địa phương chỉ đạo điều tiết các hồ thủy lợi, thủy điện, bảo đảm vận hành khoa học, hiệu quả, an toàn tuyệt đối cho công trình, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, trong đó lưu ý phải thông báo sớm cho người dân trước khi vận hành xả lũ.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sơ tán, di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân biết để chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, theo dõi chặt chẽ tình hình, chủ động chỉ đạo, đôn đốc các địa phương triển khai công tác ứng phó theo thẩm quyền, kịp thời báo cáo, đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, cả nước ngày hôm nay ghi nhận hơn 65.600 ca mắc mới, giảm 6.939 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó có gần 42.200 ca cộng đồng. Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là gần 106.900 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 206,5 triệu liều.
Tính đến cuối tháng 3, đã có 1.000 người đầu tiên ở Việt Nam được cấp hộ chiếu vaccine. Đó là những người đã tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Bệnh viện Bạch Mai có nhu cầu hộ chiếu vaccine để đi công tác, du lịch.
Theo Bộ Y tế, qua thí điểm ban đầu cho thấy trình tự cấp theo quy định của Bộ ban hành tháng 12 năm 2021 bảo đảm thông suốt.
Để cấp chứng nhận tiêm chủng theo định dạng chuẩn quốc tế cho người có nhu cầu.
Dự kiến vào đầu tuần tới, Bộ Y tế sẽ tổ chức hội nghị triển khai cấp hộ chiếu vaccine cho toàn bộ 63 tỉnh thành và sẽ bắt đầu chính thức cấp hộ chiếu vaccine rộng rãi ngay sau đó.
Hộ chiếu vaccine bản chất là chứng nhận tiêm vaccine điện tử. Trên chứng nhận này có đầy đủ thông tin của người tiêm, bao gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới.
Số mũi tiêm đã nhận, ngày tiêm, liều số, vaccine, sản phẩm vaccine, nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine và mã số của chứng nhận.
Trong một diễn biến khác, nhiều địa phương trên cả nước đã quyết định cho trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại từ đầu tuần tới.
Cụ thể tại Điện Biên, các trường bậc mầm non và tiểu học tại thành phố Điện Biên Phủ sẽ mở cửa trở lại từ ngày 4 tháng 4.
Trước đó, học sinh trung học cơ sở tại đây đã chuyển sang học trực tiếp.
Từ ngày 30 tháng 3. Học sinh thuộc các bậc từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông tại Phú Thọ cũng sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 4 tháng 4.
Tại tỉnh Ninh Bình, bậc tiểu học đi học trở lại từ đầu tuần.
Tùy vào điều kiện thực tế, các trường tổ chức dạy học 2 buổi một ngày và có thể cho học sinh ăn bán trú.
Còn tại Nam Định, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 toàn tỉnh cũng trở lại trường học trực tiếp, trừ những cơ sở giáo dục ở trên địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tại Nghệ An, học sinh thuộc các bậc học cũng sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An yêu cầu các cơ sở giáo dục cần điều chỉnh chương trình chăm sóc, dạy học để đảm bảo kế hoạch năm học.